Đưa tộc Mãn Thanh thống trị Trung Hoa. Dù bị nhận xét là một nhân vật chuyên quyền tới mức được mệnh.
Danh là vị hoàng đế không ngai của nhà Mãn Thanh trong 6 năm, nhưng có một điều không thể phủ nhận ở Đa Nhĩ Cổn, ông là một người văn võ toàn tài. Một mặt, ông ra sức củng cố sức mạnh quân sự Đại Thanh để tiến hành thống nhất Trung Hoa. Mặt khác, ông đã ban hành nhiều chính sách tích cực nhằm tạo thế đứng vững chắc cho vương triều trong tương lai.
Tuổi thơ dông bão, vì cuộc chiến giành ngôi báu.
Đa Nhĩ Cổn họ Ái Tân Giác La, còn gọi là Duệ Trung Thân Vương.
Sinh ngày 17 tháng 11 năm 1612 tại Hách Đồ A Lạp, Mãn Châu.
Nay là Tân Tân, tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc.
Ông là con trai thứ 14 của thủ lĩnh người Nữ Chân Nỗ Nhĩ Cáp Xích.
Còn mẹ là A Ba Hợi, một trong những sủng thiếp của Nỗ Nhĩ Cáp Xích.
Ông có hai anh em ruột cùng mẹ là A Tế Cách và Đa Đạt.
Như những người anh em của mình, Đa Nhĩ Cổn bắt đầu dòng họ Ái Tân Giác La.
Vào khoảng năm 1616, khi cha của ông lên ngôi đại hãn Hậu Kim.
Mẹ ông tuy khởi đầu chỉ là một trắc phúc tấn.
Nhưng lại rất được Nỗ Nhĩ Cáp Xích sủng ái.
Nhờ vậy mà cả ba anh em Đa Nhĩ Cổn đều có được sự ưu ái đặc biệt của đại hãn.
Năm 1620, Nỗ Nhĩ Cáp Xích.
đã phế truất vị trí trữ quân của Đại Bối Lặc Đại Thiện.
Phong một loạt hòa thạc ngạch chân.
Trong đó có ba anh em của Đa Nhĩ Cổn, để cùng nhau thảo luận quốc sự.
Cùng thời điểm ấy, Trắc Phi A Ba Hợi được lập làm chính phi.
Sử thường gọi là Thanh Thái Tổ Đại Phi.
Vào thời điểm này, Đa Nhĩ Cổn dù chỉ mới 8 tuổi.
Nhưng đã nắm được 15 tá lĩnh, mỗi tá lĩnh có khoảng 300 hộ.
Thuộc diện nắm thực lực nhiều nhất.
Tuy nhiên, vì chưa thành niên.
Nên những chuyển biến chính trị vào thời điểm này.
Hầu như không có bóng dáng của ông.
Thời điểm Đa Nhĩ Cổn được phong Bối Lặc cũng không ghi cụ thể rõ ràng.
Năm 1626, Nỗ Nhĩ Cáp Xích qua đời.
Nhưng chưa kịp chỉ định người kế vị.
Chỉ mới kịp giao cho người vợ A Ba Hợi.
Quyền lãnh đạo Ba Kỳ trực tiếp.
Để chia cho ba người con của bà.
Lần lượt là A Tế Cách cùng Đa Nhĩ Cổn ở chính Hoàng Kỳ.
Một phần tương Hoàng Kỳ cho Đa Đạt.
Tuy nhiên, bằng những thủ đoạn chính trị.
Vị hoàng tử thứ 8 là Hoàng Thái Cực.
Đã tranh thủ được sự ủng hộ của các thủ lĩnh bộ lạc.
Để lên ngôi đại hãn.
Tương truyền, ngay sau khi lên ngôi.
Hoàng Thái Cực đã hợp cùng với các vị đại bối lạc lớn tuổi.
Bức Đại Phi A Ba Hợi phải tự sát.
Với lý do làm theo di chúc của cha.
Các anh em của Đa Nhĩ Cổn lúc này còn quá nhỏ.
Bất lực trước tình hình.
Xem như mất hẳn quyền kế vị.
Tuy nhiên, Đa Nhĩ Cổn xác định tạm ẩn mình.
Dùng chiến công để xây.
Dựng lại thế lực.
Chờ thời cơ để đoạt lại ngôi vị đại hãn.
Chính thái độ ẩn nhẫn của Đa Nhĩ Cổn.
Đã giúp ông thoát khỏi.
Hàng loạt vụ thanh trừng của anh mình.
Vị tướng uy dũng.
Đa Nhĩ Cổn tùy giá Hoàng Thái Cực.
Tiến công bộ tộc Sát Cáp Nhĩ.
Ở Mông Cổ.
Trong trận này, ông lập đại công.
Phá cường địch ở Ngao Mục Lăng.
Được Hoàng Thái Cực ban mỹ hiệu.
là Mạc Nhĩ Căn Đại Thanh.
Nghĩa là thông minh cơ trí, tháo vát.
Ông lại cùng Hoàng Thái Cực.
Mãn Cổ Nhĩ Thái.
đột nhập vào Long Tỉnh Quang của nhà Minh.
Đánh hạ thành Hán Nhi Trang.
Tiến đến Thông Châu, áp sát Bắc Kinh.
Chính Đa Nhĩ Cổn đã đánh bại Viên Sùng Hoán.
Và Tổ Đại Thọ ở Quảng Cừ Môn.
Tiêu diệt quân Minh tiếp viện.
Từ Sơn Hải Quan ở Kế Châu.
Hoàng Thái Cực thiết lập lục bộ.
Đa Nhĩ Cổn được mệnh.
Chưởng quản công việc ở Bộ Lại.
Cũng trong năm đó.
Ông tham gia trận Đại Lăng Hà.
Toàn thắng quân Hậu Kim.
Đa Nhĩ Cổn xuất binh chiêu an bộ thuộc Sát Cáp Nhĩ.
Hoàng Thái Cực xưng đế ở Thịnh Kinh.
Đổi quốc hiệu thành Đại Thanh.
Sửa niên hiệu thành Sùng Đức.
Luận về công.
Đa Nhĩ Cổn xứng được xếp vào hàng thứ nhất.
Nhằm đề phòng ảnh hưởng của anh em ông.
Nên Hoàng Thái Cực đã thu lại quyền lãnh đạo.
Hai Hoàng Kỳ.
Với lý do đây là những kỳ thuộc quyền.
Của hoàng đế.
Để xoa dịu.
Hoàng Thái Cực đổi cho họ hai bạch kỳ.
Và phong Đa Nhĩ Cổn làm Hòa Thạc Duệ Thân Vương.
Là hàng thứ ba trong lục vương.
Năm ấy, Đa Nhĩ Cổn 24 tuổi.
Nhận thấy thời cơ.
Vẫn chưa chín mùi.
Đa Nhĩ Cổn đành phải nuốt hận.
Ông nhẫn nhịn theo phò hoàng đế.
Tiến hành Nam Chinh Bắc Chiến.
Thu phục Triều Tiên.
Chinh phạt Mông Cổ.
Nhiều lần đem quân đánh nhà Minh.
Sau đó, anh trai của ông là A Tế Cách.
Vì một số tội nhỏ mà bị đoạt.
Thế là ông một mình làm đại kỳ chủ.
Của Tương Bạch Kỳ.
Hoàng Thái Cực lệnh cho Đa Nhĩ Cổn.
Công đánh đảo Giang Hoa.
Bắt giam Triều Tiên Quốc Vương cùng người nhà.
Năm sau, Hoàng Thái Cực thảo phạt.
Khách Nhĩ Khách.
Đa Nhĩ Cổn được mệnh bảo vệ Thịnh Kinh.
Trong thời gian đó, ông đã cho tu sửa.
Thành Liêu Đông, xây dựng đại đạo.
Từ Thịnh Kinh đến Liêu Hà.
Cùng năm đó.
Đa Nhĩ Cổn phụng mệnh Nam Chinh Minh Triều.
Vây hãm 36 thành.
Chiêu hàng 6 tòa.
Thắng 17 trận.
khoảng năm một nghìn sáu trăm bốn mươi một một nghìn sáu trăm bốn mươi hai
Xảy ra trận Tùng Cẩm.
Hai bên Minh Thanh hội quân đại chiến.
Ban đầu Đa Nhĩ Cổn.
Và Tế Nhĩ Cáp Lãng dẫn đầu cầm quân.
Sau Hoàng Thái Cực tự mình dẫn quân chi viện.
Quân Minh sau gần.
2 năm cầm cự phải vỡ trận.
Hồng Thừa Trù cùng Tổ Đại Thọ.
Phải dân thành đầu hàng.
Từ trận chiến này, Thanh Triều đã có đà.
để chinh phạt Đại Minh.
Phò tá Ấu Đế.
Lật đổ Minh Triều.
Sau khi liên tiếp lập được quân công,
Đa Nhĩ Cổn cũng chú ý gây dựng.
Thế lực của mình.
Do được giao quản lý bộ lại.
Ông đã tiến cử nhiều tâm phúc.
Lại kiến nghị cải cách, áp dụng bát quan nha chế.
Ngoài ra, văn võ thần tướng.
Tập tước, giáng tước.
Hay việc chư bộ Mông Cổ thay dòng.
Tất cả đều do Đa Nhĩ Cổn xử lý.
Thời điểm Hoàng Thái Cực vừa qua đời.
Hai Bạch Kỳ do anh em của ông lãnh đạo.
Đã mở rộng dần từ 50 tá lĩnh.
Lên đến 65 tá lĩnh.
Chiếm hơn 31% quân số của Bát Kỳ.
Hoàng Thái Cực đột ngột qua đời ở Thịnh Kinh.
Giống như cha mình.
Ông chưa kịp chỉ định ai làm trữ quân.
Thế là một cuộc tranh đấu hoàng vị đã nổ ra.
Lễ Thân Vương Đại Thiện.
Trịnh Thân Vương Tế Nhĩ Cáp Lãng.
Dự thân vương Đa Đạt.
Cùng Duệ Thân Vương Đa Nhĩ Cổn.
đã đến Sùng Chính Điện.
Tiến hành thảo luận xem ai sẽ kế vị.
Với thế lực lớn, uy vọng cao.
Lại có sự ủng hộ của hai Bạch Kỳ.
Đa Nhĩ Cổn trở thành ứng viên lớn.
Cho ngôi vị hoàng đế.
Quận vương A Đạt Lễ.
Bối Tử Thạc Thác.
Cũng khuyên Đa Nhĩ Cổn tự lập làm hoàng đế.
Nhưng để tránh xung đột với Tế Nhĩ Cáp Lãng.
Ông đã chấp nhận giải pháp thỏa hiệp.
Phò lập con thứ 9 của Hoàng Thái Cực.
Là Phúc Lâm lên ngôi hoàng đế.
Lấy niên hiệu là Thuận Trị.
Duệ Thân Vương Đa Nhĩ Cổn.
Và Trịnh Thân Vương Tế Nhĩ Cáp Lãng.
Đồng Phủ Chính.
Trên thực tế, dù là đồng phụ chính.
Nhưng Tế Nhĩ Cáp Lãng lại không quan tâm.
Nhiều đến chính trị.
Do đó Đa Nhĩ Cổn ngày càng độc quyền.
Khi vua viết chiếu thư cũng phải để tên.
Đa Nhĩ Cổn lên trước.
Để bảo tồn thể diện cũng như chừa đường lui cho mình.
Đa Nhĩ Cổn đã giết hai người ủng hộ mình.
Là A Đạt Lễ và Thạc Thác.
Trừ bỏ phe phái của Hào Cách.
Làm rộng đường để thực hiện quyền cai trị của mình.
Thông qua vị hoàng đế nhỏ tuổi.
Tổng binh Sơn Hải Quan Ngô Tam Quế.
Đề nghị quân Thanh liên minh.
nhằm đánh bại quân Lý Tự Thành.
Chính Đa Nhĩ Cổn đã chỉ huy quân Thanh.
Tiến vào quan ải.
hợp binh với Ngô Tam Quế.
Thế nhưng, ông chờ quân Ngô gần như vỡ trận.
Liên tục xin viện trợ.
mới bắt đầu phát binh tiến vào Sơn Hải Quan.
Cuối cùng, quân Lý tan tác chạy về Bắc Kinh.
Quân Ngô chỉ còn thoi thóp.
Đa Nhĩ Cổn không tốn công sức gì.
Vẫn có lợi lớn nhất.
Trong cục diện.
tháng năm năm một nghìn sáu trăm bốn mươi bốn
Quân Thanh tiến vào Bắc Kinh.
Sau khi chiếm được thành Bắc Kinh.
Đa Nhĩ Cổn nghiêm cấm đánh cướp.
Đình chỉ cạo đầu.
Thậm chí còn cho phát tang Sùng Trinh Đế.
Do đó thu được hảo cảm từ sĩ phu người Hán.
Tháng 6 năm ấy.
Ông nhanh chóng thương nghị các vương.
Đại thần, đề nghị dời đô từ Thịnh Kinh.
Đến Bắc Kinh.
Sự kiện Thanh Triều dời đô đến Bắc Kinh.
Đánh dấu tính hợp pháp.
Của triều đình này với người Hán.
Tiến gần đến quá trình thống nhất Trung Nguyên.
Hùng bá Cửu Châu.
Ông vua không ngai.
Của Triều Thanh.
Ngay khi đến Tử Cấm Thành.
Thuận Trị Đế đã tôn Đa Nhĩ Cổn.
Làm hoàng thúc phụ Nhiếp Chính Vương.
Khi làm lễ đăng quang ở Hoàng Cực Môn.
Thuận Trị cho soạn bia.
Ghi công tích của Đa Nhĩ Cổn.
Để tuyên cáo thiên hạ.
Sách ban tước hiệu Nhiếp Chính Vương.
Từ đó địa vị của Đa Nhĩ Cổn.
Đã áp đảo chư vương.
Trong triều Thanh.
Xa hơn người đồng phụ chính là Tế Nhĩ Cáp Lãng.
Người chỉ được ban tôn hiệu.
Phụ Chính Vương.
Với lý do thiên hạ còn chưa yên.
Đa Nhĩ Cổn dùng mưu.
Dùng Hán trị Hán.
Sai các tướng nhà Minh tiếp tục đi đánh dẹp.
Các thế lực nhà Nam Minh.
Và quân khởi nghĩa chống Thanh.
Dưới sự kiểm soát của ông.
Không lâu sau, khi các thế lực chống Thanh.
Bị dẹp yên về cơ bản.
Ông dùng vũ lực.
Buộc tất cả người dân Hán phải cạo đầu thắt biếm.
Đồng hóa với người Mãn.
Uy quyền của Đa Nhĩ Cổn.
đã lên cao tột đỉnh.
Từ khi trở thành hoàng thúc phụ Nhiếp Chính Vương.
Đa Nhĩ Cổn nhận được các ân điển.
Vượt mức thân vương thông thường.
Thậm chí là ngang ngửa hoàng đế.
từ năm một nghìn sáu trăm bốn mươi bảy
Quan viên trong thư tấu phải xưng đầy đủ.
Là Hoàng Thúc Phụ Nhiếp Chính Vương.
Đa Nhĩ Cổn từ năm này vào triều.
Cũng không còn hành lễ quỳ bái.
Với Thuận Trị Đế.
Ông được gia phong trở thành Hoàng phụ Nhiếp Chính Vương.
Đa Nhĩ Cổn đột ngột qua đời.
Trong một chuyến đi săn tại Khách Lạc Thành.
Nay là Thừa Đức, tỉnh Hà Bắc.
Khi mới 39 tuổi.
Thuận Trị Đế nghe tin.
đích thân mặc phục tang.
Đứng ngoài Đông Trực Môn nghênh đón di thể của Đa Nhĩ Cổn về.
Ông được tôn phong thụy hiệu.
Lẫn miếu hiệu như một hoàng đế.
Và điều này chỉ xảy ra duy nhất một lần.
Ở nhà Thanh.
Miếu hiệu của Đa Nhĩ Cổn là Thành Tông.
Thụy hiệu là Mậu Đức Tu Viễn Quảng Nghiệp.
Định Công an dân lập chính.
Thành Kính Nghĩa Hoàng đế.
Chỉ một năm sau khi Đa Nhĩ Cổn qua đời.
Những thế lực chống lại ông.
Đứng đầu là cựu Đồng Phủ Chính Vương.
Tế Nhĩ Cáp Lãng.
Đã liên hệ các vương đại thần.
Từng bước hạch tội ông.
Sớ hạch tội bao gồm 14 điều.
Trong đó có việc bí mật may hoàng bào.
Bày mưu cướp ngai vàng.
Tự phong làm hoàng phụ.
Sau khi tờ cáo trạng được chiếu cáo khắp thiên hạ.
Đa Nhĩ Cổn từ vị trí tôn quý nhất.
Đột nhiên rơi xuống vực thẳm.
Thuận Trị Đế đã tước mọi danh hiệu.
Của Đa Nhĩ Cổn.
Và còn cho người đánh vào cả quan tài của ông.
Thanh Cao Tông Càn Long Đế.
mới quyết định truy phục Đa Nhĩ Cổn.
Xóa bỏ mọi tố cáo.
Và phục nguyên tước Hòa Thạc Duệ Thân Vương cho ông.
Phối hưởng thần vị vào Thái Miếu.
Như một đại công thần của Triều Thanh.
Con cháu thừa tự khi trước của ông.
Được mệnh thừa tước Duệ Thân Vương.